Chiều nay, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy 8 kiosk bán trái cây tại khu vực phía sau chợ Long Khánh.
Theo thông tin ban đầu, thì vào lúc 11 h 37 phút cùng ngày, tại đường Trịnh Hoài Đức, khu phố 1, phường Xuân Trung, phía sau khu vực của chợ Long Khánh.
Ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một kiosk bán trái cây, sau đó lan ra 7 kiosk bên cạnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chuyên dụng đến hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế và dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến cho nhiều tài sản bên trong 8 kiosk bị hư hỏng.
hiện công an thành phố long khánh đang thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy